Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay, rãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ vẫn duy trì.
Tuy nhiên cường độ có xu hướng yếu dần.
Vì thế mà diện mưa đêm nay ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống còn mức giải rác và tập trung chính.
Ở khu vực các tỉnh vùng núi và trung du của Bắc Bộ.
Sang đến ngày mai, rãnh áp thấp tiếp tục yếu bớt nhưng chưa tan hẳn.
Miền Bắc sáng và trưa mai trời nắng gián đoạn, chiều mai nắng nhiều nhưng không gắt.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ không quá cao.
Ở Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Khu vực các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Sơn La, Hòa Bình và cả thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cao trong khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành ven biển là Quảng Ninh, Hải Phòng.
Thái Bình và Nam Định, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Còn tại Trung Bộ trong đêm nay, dãnh áp thấp yếu dần, khả năng gây mưa với miền Trung không còn.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận chỉ còn mưa ở diện một vài nơi.
Sang đến ngày mai không còn chịu tác động của dãy áp thấp.
Miền Trung trời không mưa, có nắng sớm, nền nhiệt ngày mai ở Trung Bộ sẽ bước vào chu kỳ tăng nhưng chưa nhiều.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận, phổ biến mức nhiệt từ 33 đến 35 độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực phía Tây các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Rãnh thấp phía Bắc yếu đi, khả năng hút gió Tây Nam ở phía Nam cũng giảm.
Vì thế mà mưa ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ giảm đi.
Dự báo ngày mai trên cả hai khu vực sẽ đón ngày cuối tuần trong tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên vì thế mà cũng tăng lên mức 33 ba mươi bốn độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến mức từ 34 đến 36 độ.
Cục bộ có điểm nắng nóng.
Đến chiều và tối mai trên khu vực có mưa rào và rông nhưng ở mức giải rác.
Và lượng mưa hầu hết đều thấp dưới 10 mm.
Trên biển, rãnh thấp yếu đi, mưa rông trên hầu khắp các khu vực biển nước ta không còn nữa.
Đối với khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng nam cấp 4 đến cấp 5.
Còn đối với khu vực biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng nam đến đông nam.
Với cường độ chỉ ở mức cấp 3 đến cấp 4 nên sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại